Biệt trong vấn đề công khai minh bạch tài chính. Xây dựng cái nguồn lực đủ mạnh để thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình. Trong đó vấn đề công khai minh bạch về tài chính, nhất là cái tài sản công đoàn, phải làm sao tới đây phải thực hiện công khai minh bạch để hoạt động thật sự hiệu quả. Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cũng khẳng định thời cơ để tham gia vào Công ước 98 đã chín muồi.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thiết kế 9 nội dung kế hoạch hành động một khi Công ước 98 được phê chuẩn.
Đi kèm với đó là điều chỉnh hoạt động các hành lang pháp luật về người lao động một cách đồng bộ.
Trong quá trình chuẩn bị tham gia trình với Quốc hội tham gia, chúng tôi cũng đánh giá và rà soát đầy đủ những khó khăn thách thức mà chúng ta phải vượt qua.
Trong đó có hai vấn đề rất lớn, đó là gì?
Làm sao để thúc đẩy thương lượng tập thể một cách thực chất nhưng phải giữ vững được cái quan hệ cũng như ổn định chính trị và xã hội.
Nhất là khi chúng ta cho việc ra đời các cái tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở bên cạnh tổ chức của Tổng Liên Đoàn.
Chắc chắn là sẽ gặp những khó khăn thách thức nhất định.
Tham gia Công ước 98 là điều cần thiết.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu Quốc hội và người lao động quan tâm đó là tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Phải vươn lên trong tình hình mới để hoàn thành vai trò của mình theo hiến pháp, luật pháp quy định để bảo vệ lợi ích của công nhân và người lao động Việt Nam.
Đồng thời cũng góp phần vào việc bảo vệ lợi ích quốc gia, dân tộc Việt Nam.